Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết vừa thực hiện ca phẫu thuật cắt u tuyến giáp cho một bé trai 3 tuổi.
Đây là trường hợp bệnh nhi nhỏ tuổi nhất được phát hiện ung thư tuyến giáp tại đây.
Cháu bé được xác định là thể tủy, một thể hiếm gặp chỉ chiếm 5% trong số các trường hợp ung thư tuyến giáp.
Đây là lần đầu tiên Bệnh viện Nội tiết Trung ương tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhi ung thư 3 tuổi.
Xác định rất phức tạp, bệnh viện đã tập hợp đội ngũ hàng đầu để thực hiện ca mổ.
Trước đó với khối hạch khá to ở cổ, bé chỉ được chẩn đoán là hạch phản ứng ở trẻ nhỏ khi khám tại địa phương.
Khi vào Bệnh viện Nội tiết Trung ương khám thì đã trong tình trạng nặng, di căn hạch rất nhiều.
Đây là trường hợp chưa từng có từ trước đến nay.
Cậu bé 3 tuổi, cơ thể chỉ nặng 14 kg mà khí quản lại bị khối u đè bẹp.
Chỉ đặt vừa loại ống nội khí quản nhỏ nên ngay từ khâu gây mê để mổ cũng khó khăn.
Trong suốt cuộc mổ kéo dài 2 tiếng, phải theo dõi sát sao và sử dụng thuốc cẩn trọng vì rất nhiều nguy cơ phát sinh.
Trong khi mổ, các bác sĩ đã tiến hành cắt bệnh phẩm và xét nghiệm tế bào.
Kết quả là ung thư tuyến giáp thể tủy, một loại bệnh thường do di truyền.
Vì vậy sau đây, cả cháu bé và mẹ cũng như người thân sẽ phải làm thêm một số xét nghiệm và xác định phác đồ điều trị tiếp theo.